Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Cải cách Hành chính.
Được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Quốc hội vừa thông qua luật đầu tư công sửa đổi.
Với nhiều quan điểm mới quan trọng được dư luận quan tâm.
Thực tế hàng nghìn dự án đầu tư công bị bỏ hoang trong những năm gần đây.
Đã khiến các nhà hoạch định chính sách phải xem lại nghiêm túc việc sửa đổi luật.
Giảm bớt quy trình thủ tục, tránh lãng phí ngân sách nhà nước.
So với Luật Đầu tư công 2014, những điểm mới của dự thảo luật sửa đổi.
Sẽ mang lại hiệu quả khả thi như thế nào?
Chương trình Cải cách hành chính hôm nay sẽ phân tích về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
sau gần tám năm
Công trình nước sạch tại thị trấn Đại Nghĩa, huyện Mỹ Đức.
Trị giá gần 43 tỷ đồng vẫn đang trong tình trạng đắp chiếu.
Người dân của thị trấn vẫn phải chấp nhận sử dụng nguồn nước ngầm bị ô nhiễm. Nói chung là dân ở đây thì ai mong muốn nó có nước sạch thôi. Tất nhiên là làm cái đường này.
Cả chôn những đường ống này đã đổ bê tông rồi, lại cắt lên để đào chôn, dân là rất ủng hộ. Nhưng qua một thời gian như thế là cuối cùng là bỏ vẳng, dân thì không biết kêu ai. Công trình này tại huyện Chương Mỹ được xây dựng từ 13 năm trước.
Đến nay vẫn chưa một lần được vận hành.
Hàng nghìn mét vuông đất ruộng đã biến mất để đổi lấy một công trình bỏ hoang. Dân cũng có yêu.
Theo thống kê của Trung tâm Nước sạch Quốc gia và Vệ sinh Môi trường.
Thì hiện tại cả nước có trên

Chủ trương xây dựng các trạm xử lý nước sạch của chính phủ là rất thiết thực.
Tuy nhiên đến nay, hơn 30% số trạm này đang hoạt động không hiệu quả.
Và rất nhiều trong số đó đã phải bỏ hoang, gây nên sự lãng phí nghiêm trọng.
Những công trình đầu tư công sử dụng 100% vốn ngân sách ở hạng mục dân sinh.
Thuộc nhóm B, C đang chiếm tỷ lệ khá nhỏ so với tổng mức đầu tư.
Của những công trình nhóm A và công trình quốc gia trọng điểm.
Với tổng mức hàng nghìn tỷ đồng một dự án.
Dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông là công trình trọng điểm quốc gia sử dụng vốn ODA.
Dự kiến thi công từ năm 2008 đến tháng 11 năm 2013 là hoàn thành.
Đến nay, qua rất nhiều lần điều chỉnh, tổng mức đầu tư ban đầu từ 8.770 tỷ đồng.
Đã đội vốn lên 18.000 tỷ đồng.
Phía chủ đầu tư trả lời còn 1% nữa thôi là đi vào hoạt động.
Nhưng không biết 1% này đến bao giờ mới xong.
Khi phân tích tính kinh tế của dự án ấy.
Thì chủ đầu tư chưa xem xét.
Đến vấn đề chi phí vận hành chiếm tỷ trọng lớn trong giai đoạn khai thác ấy.
Dẫn đến cái vấn đề mà đánh giá về mặt kinh tế có hiệu quả là không chính xác.
Thì thực tế thì ngay từ ban đầu phương án tài chính của dự án là lỗ rồi, từ ban đầu đã lỗ này.
Về việc phê duyệt điều chỉnh cơ cấu tổng mức đầu tư.
Báo cáo kiểm toán cho biết, Bộ Giao thông Vận tải đã lập thẩm định.
Phê duyệt điều chỉnh dự án, điều chỉnh tổng mức khi chưa báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Khi mà dự án tăng tổng mức từ lên 18.000 ý, tức là trên 10.000 tỷ.
Thì chủ đầu tư cũng chưa báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Để xem xét và chỉ đạo xin chủ trương Quốc hội về vấn đề này.
Thì theo quy định thì luật đầu tư công ấy, thì cái này phải báo cáo để xin chủ trương Quốc hội.
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa trình Chính phủ.
Trong năm 2018, các cơ quan quản lý nhà nước đã tiến hành kiểm tra 15.639 dự án.
Tổ chức đánh giá 22.265 dự án.
Phát hiện 25 dự án vi phạm quy định về thủ tục đầu tư.
Dự án vi phạm về quản lý chất lượng, 422.
Án có thất thoát lãng phí, 450 dự án phải ngừng thực hiện.
Trong đó, các địa phương có số dự án phát hiện có thất thoát lãng phí nhiều nhất.
Là tỉnh Bắc Giang có 196 dự án, Phú Thọ có 111 dự án, Quảng Ngãi có 58 dự án.
Các bộ ngành xây dựng từ các bộ ngành lên đến Bộ Kế hoạch Đầu tư tập hợp lại, tổng hợp lại.
Là việc đánh giá chưa hết được mức độ cần thiết để bố trí vốn. Cái này.
Cũng nguyên nhân là tôi cho rằng nguyên nhân là từ các bộ ngành, các chủ đầu tư, các cái bộ địa phương.
Đến khi mà đưa các cái vấn đề nhu cầu vốn lên và cái danh mục đầu tư lên là cứ thế mà ấy thôi.
Nên là khi thẩm định lại thì cái việc thẩm định đó Bộ Đầu tư cũng thẩm định nó chưa chi tiết, chưa đầy đủ.
Nên là cái đánh giá mức độ cần thiết của bố trí vốn đầu tư công thì cũng chưa đảm bảo, nên là nó cũng hạn chế.
Một số nguyên nhân được xác định là do thời gian.
Thực hiện các thủ tục chuẩn bị đầu tư còn dài, một số quy định còn bất cập.
Nhiều dự án còn chậm tiến độ phải điều chỉnh đội vốn, dẫn đến giải ngân vốn đầu tư công chậm.
Sự lãng phí không chỉ nằm ở dự án đắp chiếu, dự án chậm tiến độ, dự án đội vốn hay dự án vừa làm xong đã hỏng.
Đều gây nên hậu quả nặng nề không kém, ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội và cuộc sống của người dân.
Để giải quyết vấn đề này, phải xóa bỏ thủ tục phiền hà trong các khâu đầu tư công.
Nói cách khác là xóa tận gốc tham nhũng, nhũng nhiễu có thể xảy ra trong quá trình đầu tư công.
Xác định và xử lý nghiêm trách nhiệm tổ chức cá nhân trong từng khâu, ví dụ khâu thẩm định, tổ chức thực hiện, chọn nhà thầu.
Ngày 13 tháng 6 năm 2019, Quốc hội đã thông qua dự thảo luật đầu tư công sửa đổi với 90,7% đại biểu tán thành.
Ngay từ khâu khái niệm, luật mới đã giải thích cụ thể, không chung chung mơ hồ như luật cũ.
Chẳng hạn như trước khi quyết định chủ trương đầu tư.
Chủ đầu tư phải lập báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư, báo cáo nghiên cứu dự án tiền khả thi để thẩm định tính hiệu quả.
Luật mới yêu cầu trong báo cáo phải nêu rõ dự kiến nguồn vốn và phân bổ nguồn vốn.
Làm rõ vướng mắc lớn nhất trong Luật Đầu tư công 2014 đó là vốn có trước hay dự án có trước. Trong cái luật đầu tư công mới này, thì cái tư tưởng xuyên suốt của luật là phải xác định được cái nguồn vốn là có trước. Nguồn vốn có trước.
Đảm bảo là khả năng dự án được tiếp tục là triển khai, thực hiện và hoàn thành trong một cái phạm vi thời gian nhất định.
Nếu mà một dự án mà được coi là tốt, tức là nó phải đảm bảo là tính hiệu quả và tính khả thi.
Nếu như là không có nguồn lực tài chính đảm bảo thì không thể đảm bảo tính khả thi được.
Nó sẽ dẫn tới cái tình trạng như trước đây là quyết định các cái.

Quá cái khả năng về tài chính, dẫn tới là các cái dự án nó phải kéo dài thời gian, rồi tăng tổng mức đầu tư, giảm hiệu quả dự án.
Thì đây là một cái vấn đề mà trọng tâm cần phải khắc phục trong cái luật đầu tư công mới này.
Khoản 21 điều 4 của Luật Đầu tư công 2014 quy định, vốn đầu tư công gồm 8 loại vốn khác nhau.
Mỗi loại vốn tương ứng với quy trình thủ tục của các dự án nhóm A, B, C từ trung ương đến địa phương.
Trong đó, riêng dự án nhóm A phải trình Thủ tướng phê duyệt.
Chính cách định nghĩa vốn đầu tư công ôm đồm kéo theo quy trình thủ tục phức tạp, tốn kém, mất thời gian.
Báo cáo của kiểm toán cho thấy, kế hoạch đặt ra một đằng nhưng bố trí vốn không đáp ứng được.
Quá trình phân bổ vốn phải điều chỉnh nhiều lần, phân bổ vốn lắt nhắt trong năm.
Gần hết niên độ mới phân bổ vốn khiến cho các bộ ngành địa phương không kịp làm thủ tục về đầu tư công.
Bởi vì mỗi một cái thủ tục đầu tư công như thế là báo cáo với.
Các phóng viên là các đồng chí là cũng phải mất nhanh cũng phải 3 tháng, không đến 6 tháng.
Nên cái điều đó là cái điều mà bất khả thi đối với các đơn vị.
Đây cũng là một nguyên nhân mà các bộ ngành, các địa phương và các chủ đầu tư thực hiện vấn đề giải ngân về đầu tư công là có khó khăn.
Luật đầu tư công 2019 đã thu gọn khái niệm vốn đầu tư công.
Theo đó, khoản 22 điều 4 của luật mới quy định, vốn đầu tư công là vốn ngân sách nhà nước.
Vốn từ nguồn thu hợp pháp của các cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập dành để đầu tư theo quy định của pháp luật.
Luật mới không còn phân biệt giữa các loại nguồn vốn của ngân sách nhà nước như trái phiếu chính phủ, công trái quốc gia, tín dụng đầu tư như trước kia.
Rút gọn khái niệm, từ đó luật mới đã bãi bỏ 6 điều về trình tự thủ tục quyết định các dự án nhóm ABC.
Riêng đối với các dự án là công trình trọng điểm quốc gia sử dụng vốn ODA, vốn vay ưu đãi, Luật Đầu tư công 2019 đã bổ sung thêm thủ tục.
Trong điều 25 đó là trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt dự án.
Vì trong thời gian qua, các dự án nhóm này phải điều chỉnh tổng mức đầu tư nhiều lần, giải ngân chậm, đội vốn cao, nợ công có xu hướng tăng.
Trong khi nhiều hiệp định vay vốn ODA hết hiệu lực, dự án vẫn chưa hoàn thành, hiệu quả về kinh tế xã hội chưa thấy đâu.

trong thời gian qua các dự án nhóm này phải điều chỉnh tổng mức đầu tư nhiều lần giải ngân chậm đội vốn cao nợ công có xu hướng tăng
Luật mới 2019 bổ sung quy định 6 đối tượng đầu tư công, trong đó ưu tiên những dự án kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, dịch vụ công ích, phúc lợi xã hội, vân vân.